Phát hiện thi thể ba mẹ con dưới sông ở Thái Nguyên.
Tuyến buýt nhanh BRT hoạt động ra sao trước khi được Hà Nội đề xuất thay bằng đường sắt đô thị?
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 17 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đối với Phùng Văn Nam về tội giết người và cướp tài sản.
Được biết đối tượng này đã sát hại nạn nhân sau khi bị người này đụng chạm vào vùng nhạy cảm.
Theo hồ sơ vụ án, vào lúc 23 h 42 phút ngày 21 tháng 10 năm 2023, Phùng Văn Nam sinh năm 1995.
chú thôn Tân Phú, xã Bào Trinh, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Gọi điện thoại cho ông Hồ Thanh Dũng, sinh năm 1966, thường trú tỉnh Hậu Giang.
Chỗ ở khu phố Hải Sơn, thị trấn Long Hải, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cho ông Nam qua ngủ nhờ, ông Dũng đồng ý.
Khoảng giờ ngày 22 tháng 10 năm 2023, Nam đến phòng trọ của ông Dũng.
Khi Nam nằm trên nền nhà để xem điện thoại di động thì ông Dũng ngồi phía sau đụng chạm vào vùng nhạy cảm của Nam.
Ông Dũng tiếp tục luồn tay vào trong áo, sờ vào người của Nam thì Nam đứng dậy hất tay ông Dũng ra.
Sau đó, vì còn tức giận nên Nam đi ra từ phía sau ông Dũng và dùng tay tác động vào cổ khiến nạn nhân bất tỉnh.
Nghĩ là mình đã sát hại ông Dũng nên để che giấu hành vi.
Phạm tội của mình, Nam đã dùng điện ngụy tạo hiện trường việc ông Dũng tử vong là do nạn nhân làm điều dại dột.
Nam đi ra sau bếp, cầm một con dao Thái Lan trên bàn bếp, đi đến cắm ổ điện, rút phích điện ra và dùng dao cắt dây điện.
Sau khi đặt đầu dây điện bị cắt vào lòng bàn tay trái của ông Dũng, Nam cắm phích điện vào ổ cắm điện.
Thấy ông Dũng bị điện giật, Nam bỏ đi.
Trước khi đi, Nam đã lấy hai điện thoại và một nhẫn vàng của ông Dũng.
Sau đó Nam đã bán số điện thoại và nhẫn vàng này được 8 triệu đồng.
Kết quả khám nghiệm tử thi xác định ông Dũng tử vong do điện giật, trên cơ thể có tổn thương vùng cổ do chèn ép.
Ngày 1 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Điền đã khởi tố vụ án giết người.
Và chuyển hồ sơ vụ án đến cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra theo thẩm quyền.
Sau khi điều tra, ngày 16 tháng 4 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định.
Khởi tố bị can đối với Phùng Văn Nam.
Theo hai tội danh trên.
Thưa quý vị, tại Hà Nội, một bé gái sinh năm 2012 hiện đang mang thai 38 tuần khiến gia đình hết sức hoang mang lo lắng.
Gia đình cho rằng bé gái bị người đàn ông hàng xóm giở trò đồi bại nhiều lần dẫn đến có thai.
Anh N.A., trú tại huyện Thanh Trì, Hà Nội cho biết, đầu tháng 1 năm 2024, gia đình nhận thấy bụng cháu Y, sinh năm 2010.
Con gái anh A to hơn bình thường nên đưa đến bệnh viện kiểm tra.
Kết quả xác định cháu Y mang thai.
Ở tháng thứ 6, cho đến nay thai nhi đang ở tuần 38, dự sinh ngày 17 tháng 4 năm 2022.
Tại thời điểm phát hiện sự việc, qua lời kể của con, gia đình được biết bé Y bị người đàn ông hàng xóm giở trò đồi bại nhiều lần.
Người hàng xóm thường lợi dụng những khoảng thời gian vào buổi chiều khi gia đình anh đi làm để thực hiện hành vi xấu xa.
Thậm chí có lần, người đàn ông hàng xóm còn dụ bé Y sang nhà chơi và giở trò tại nhà đối tượng.
Ngay lập tức, gia đình đã dẫn cháu đến công an xã Tam Hiệp để trình báo sự việc.
Công an huyện Thanh Trì đã cử cán bộ điều tra xuống lấy lời khai.
Tuy nhiên đến nay, gia đình chưa nhận được thông báo kết quả giải quyết đơn tố giác tội phạm từ công an huyện Thanh Trì.
Vẫn theo bố cháu Y, từ khi phát hiện sự việc, gia đình anh phải nghe những lời xì xào bàn tán, những ánh mắt thương hại của hàng xóm láng giềng.
Không khí trong nhà lúc nào cũng căng thẳng mệt mỏi.
Gia đình anh A cũng tạm thời cho cháu nghỉ học để tránh ảnh hưởng tới tâm lý.
Thưa quý vị, sau 4 ngày người dân phát hiện một người đàn ông 80.
Tuổi, bị thương nặng ở hai bàn chân, ngồi giữa đường.
Cơ quan chức năng huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vẫn chưa có đủ cơ sở để kết luận.
Người đàn ông này bị tai nạn giao thông dẫn đến thương tích ở hai bàn chân.
Vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra.
Lúc 15 h 30 phút ngày 13 tháng 4, người dân báo tin đến công an xã Phước Thành, huyện Tuy Phước.
Về việc ông Nguyễn Sự, 85 tuổi, trú khu vực 8, phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Ngồi trên một con đường đất ở thôn Bình An 1, xã Phước Thành.
Lúc này, hai bàn chân ông Nguyễn Sự đều có vết thương.
Sau đó người dân gọi điện đội SOS 115 tỉnh Bình Định đưa nạn nhân đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định để cấp cứu.
Công an huyện Tuy Phước đã hướng dẫn công an xã Phước Thành xác minh ban đầu.
Công an huyện Tuy Phước và Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tuy Phước đã đến khám nghiệm hiện trường.
Khu vực phát hiện ông Nguyễn Sự bị thương nặng có rất nhiều vết lốp xe chạy.
Đoạn đường nơi phát hiện ông Nguyễn Sự là đường dốc dẫn lên một số khu vực khai thác khoáng sản.
Những ngày qua, một số trang mạng xã hội đăng tải thông tin.
Người đàn ông 85 tuổi ở phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn bị xe ben cán hai bàn chân.
Theo Thượng úy Trương Đặng Đồng Nghĩa, cán bộ điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đến thời điểm hiện tại, chưa có căn cứ xác định được ông Nguyễn Sự bị tai nạn giao thông hay không.
Qua nắm thông tin ban đầu, ông Nguyễn Sự có biểu hiện về tâm thần, thường xuyên đi lang thang ngoài đường.
Công an xã Phước Thành tiến hành ghi lời khai của người báo tin vụ việc.
Nhưng họ không biết nguyên nhân gây thương tích.
Thượng úy Trương Đặng Đồng Nghĩa, cán bộ điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Cho biết đơn vị đang tiếp tục trích xuất camera của một số doanh nghiệp gần khu vực xảy ra vụ việc.
Để tiếp tục tìm hiểu nguyên nhân người đàn ông 85 tuổi bị thương tích nặng ở hai bàn chân.
Thượng úy Trương Đặng Đồng Nghĩa cho biết, để có căn cứ xác định ông Nguyễn Sự bị tai nạn giao thông hay không thì chưa có.
Một số thông tin của đơn vị SOS 115 đưa bài lên đó là quan điểm của họ.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra chưa dám khẳng định đó là vụ việc gì.
Hiện tại công an xã Phước Thành đang xác minh sơ bộ ban đầu trong thời hạn 7 ngày của công an xã.
Nếu có dấu hiệu tội phạm thì công an xã chuyển xuống cơ quan điều tra để giải quyết theo quy định pháp luật.
Mới đây, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 vừa khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần.
Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Với vốn điều lệ ban đầu chỉ gần 4 tỷ đồng, sau hơn chục năm hoạt động.
Tập đoàn Thuận An trở thành doanh nghiệp lớn trong lĩnh vực xây dựng.
Trúng hàng chục gói thầu lớn ở nhiều địa phương trên cả nước.
Công ty cổ phần Tập đoàn Thuận An, Thuận An Group.
Tiền thân là Công ty Cổ phần Phát triển Xây dựng và Thương mại Thuận An.
Được thành lập năm 2004 do ông Nguyễn Duy Hưng làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Thời điểm thành lập, công ty này có vốn điều lệ 3,9 tỷ.
Ngành nghề kinh doanh chính là xây dựng hạ tầng giao thông.
Sang giai đoạn 2011-2021, tập đoàn Thuận An có nhiều lần tăng vốn.
Trong đó năm 2014, vốn điều lệ được doanh nghiệp nâng lên 300 tỷ.
Theo dữ liệu của Tuổi Trẻ, ba cổ đông lớn góp vốn lớn nhất vào thời điểm này.
Gồm ông Nguyễn Duy Hưng góp 255 tỷ đồng.
Còn lại bà Nguyễn Thị Đoan Trang 39 tỷ và ông Nguyễn Hải Kiêm 6 tỷ đồng.
Đến năm 2021, Thuận An tiếp tục tăng vốn lên 800 tỷ đồng.
Tức gấp khoảng 200 lần khi mới thành lập và duy trì từ đó đến nay.
Cùng với quá trình nâng vốn, Thuận An Group cũng mở rộng sang nhiều lĩnh vực khác.
Thông qua các công ty con.
Theo đó, Công ty Cổ phần Phát triển Công nghệ Tài nguyên Xanh được lập năm 2019.
Chuyên lĩnh vực năng lượng sạch và ứng dụng công nghệ cao.
Năm 2015, doanh nghiệp lập thêm Thuận An ENC với ngành nghề chính là thi công xây dựng công trình.
Ngoài ra, doanh nghiệp của ông Hưng còn lấn sân sang các lĩnh vực bất động sản, du lịch nghỉ dưỡng.
Dữ liệu từ chính doanh nghiệp và trên trang thống kê về đấu thầu cho thấy.
Những năm gần đây, tập đoàn Thuận An liên tục trúng hàng chục gói thầu xây lắp.
Cụ thể, trên website, Thuận An giới thiệu từng tham gia một loạt dự án cầu lớn.
Như là cầu sông Rút, cầu Cửa Hội, cầu Đồng Việt, cầu Máy Trai, cầu Kỳ Lộ, cầu Rạch Miễu 2.
Trong đó, dự án cầu Đồng Việt với tổng mức đầu tư gần 1.500 tỷ.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông nông nghiệp tỉnh Bắc Giang làm chủ đầu tư.
Đây là cầu dây văng đầu tiên và lớn nhất của tỉnh Bắc Giang, vượt sông Thương nối với tỉnh Hải Dương.
Thuận An là một trong hai liên danh tham gia dự án với giá trị thi công hơn 800 tỷ đồng.
Ngoài ra, Thuận An cũng nằm trong liên danh tham gia dự án cầu sông Rút, thị xã Quảng Yên, Quảng Ninh.
Được khởi công từ 2015, tổng mức đầu tư 500 tỷ.
Ở dự án cầu Cửa Hội bắc qua sông Lam nối thị xã Cửa Lò Nghệ An và huyện Nghi Xuân Hà Tĩnh.
Có tổng mức đầu tư 950 tỷ, Thuận An góp mặt trong liên danh hai nhà thầu dự án.
Một dự án cầu khác Thuận An thi công là dự án cầu Kỳ Lộ trên tuyến cao tốc Bắc Nam, đoạn Quy Nhơn Chí Thạnh.
Thuận An còn tham gia với vai trò liên danh ở nhiều dự án khác, trong đó như gói thầu XL5.
Xây dựng đường vành đai 3 đoạn qua thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ km 23 550 đến km 25.
Thi công xây dựng công trình cầu Đại Ngãi 2, dự án thành phần đoạn Quy Nhơn Chí Thạnh.
thuộc dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng 17 tháng 4, ông Tạ Văn Phin, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đồng Liên, thành phố Thái Nguyên cho biết.
Khoảng 22 giờ ngày 16 tháng 4, người dân đánh cá tại khu vực gầm cầu Ba Đa trên địa bàn.
Thấy tại bờ đất sát mép sông có ba đôi dép.
Sau đó họ phát hiện một nạn nhân giới tính nam dưới sông sát vị trí chân cầu.
Tại rìa đường đê gang thép phát hiện thêm một xe máy nhãn hiệu Lít màu đỏ biển kiểm soát 20B1 807XX.
Nhận được thông tin của người dân, chính quyền xã Đồng Liên báo cáo vụ việc với lực lượng chức năng của tỉnh.
Và thành phố Thái Nguyên để xác minh cứu hộ.
Khoảng 1 giờ ngày 17 tháng 4, lực lượng chức năng phát hiện thêm hai nạn nhân.
Thông tin ban đầu từ chính quyền địa phương, ba nạn nhân là mẹ con.
Gồm chị NTHN sinh năm 1989 và hai con là NTB sinh năm 2010 và NPT sinh năm 2015.
Trú tại xóm Sộp, xã Huống Thượng, thành phố Thái Nguyên.
Lực lượng chức năng của tỉnh và thành phố Thái Nguyên đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và bàn giao nạn nhân cho gia đình, đồng thời tiếp tục điều tra vụ việc.
Sáng cùng ngày, ông Đoàn Bá Thu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Huống Thượng, thành phố Thái Nguyên cho biết.
Qua nắm bắt thông tin từ quần chúng được biết, trước khi xảy ra sự việc.
Hai vợ chồng chị NTHN có xảy ra mâu thuẫn gia đình.
Tối 16 tháng 4, anh HTD sinh năm 2001 quê Hải Phòng lái xe máy trên đường Hoàng Sa.
Đến gần cầu Trần Khánh Dư, phường Tân Định.
D thấy cảnh sát giao thông liền quay đầu xe chạy vào hẻm né tránh.
Phát hiện vụ việc, tổ công tác đã chặn xe D lại.
Kiểm tra phát hiện nồng độ cồn ở mức 0,119 mg trên lít khí thở.
Anh Đê bị cảnh sát giao thông lập biên bản xử phạt 2,5 triệu đồng.
D cho biết anh đã uống hai lon khi ngồi với bạn.
Sau khi thấy cảnh sát giao thông, anh vì hoảng sợ nên đã chạy vào hẻm để né tránh.
Nhưng không ngờ các cán bộ đuổi theo giữ lại.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 1 cho biết.
Qua thời gian dài kiểm tra nồng độ cồn, ý thức chấp hành luật giao thông của người dân tăng lên rõ rệt.
Mỗi đêm cảnh sát giao thông kiểm tra hàng trăm trường hợp.
Nhưng chỉ phát hiện vài tài xế vi phạm nồng độ cồn.
Vị này cho biết ngoài việc chấp hành nghiêm luật nồng độ cồn.
Người dân khi lái xe máy ra đường cũng cần tuân thủ tốc độ, chú ý quan sát đi đúng phần đường và làn đường.
Đội nón bảo hiểm, như vậy mới bảo vệ được bản thân và người xung quanh.
Hướng đến lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Vietnam Airlines sẽ khai thác 3 chuyến bay mỗi ngày từ Hà Nội đi Điện Biên.
Và chiều ngược lại trong thời gian từ ngày ba đến mùng 8 tháng 5 năm 2024.
Đại diện Vietnam Airlines cho biết tần suất bay cao điểm phục vụ lễ kỷ niệm.
Sẽ tăng gần gấp đôi so với lịch bay hiện tại.
Các chuyến bay đáp ứng nhu cầu di chuyển tăng cao của hành khách.
Với nhiều lựa chọn giờ bay thuận.
Lợi cũng như hỗ trợ công tác tổ chức sự kiện của tỉnh Điện Biên.
Hiện nay, Vietnam Airlines đang khai thác các chuyến bay giữa Hà Nội và Điện Biên.
Với tần suất 11 chuyến mỗi tuần.
Tăng mạnh so với giai đoạn đầu khi mà sân bay này mới hoạt động trở lại.
Các chuyến bay đều được khai thác bằng máy bay Airbus A320.
Vietnam Airlines hiện cũng là nhà tài trợ vận chuyển chính thức của năm du lịch quốc gia Điện Biên.
Với chủ đề Vinh quang Điện Biên Phủ.
Trải nghiệm bất tận năm du lịch quốc gia Điện Biên 2024.
Là sự kiện văn hóa, kinh tế xã hội tiêu biểu.
Có quy mô quốc gia và tầm quốc tế gắn với kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
mùng bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn mùng bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Hành khách có thể mua vé qua các kênh website, ứng dụng di động Vietnam Airlines.
Và phòng vé đại lý chính thức của hãng.
Hiện nay học sinh đầu cấp của Hà Nội tăng từ vài ngàn đến vài chục ngàn mỗi năm.
Nhưng một số quận nội thành rơi vào tình trạng thiếu người học nếu tuyển sinh đúng địa bàn.
Hiện tượng này được Giám đốc Sở Giáo dục và.
Tạo Trần Thế Cương nêu tại hội nghị hướng dẫn xét tuyển tốt nghiệp trung học cơ sở năm học 2023.
và tuyển sinh đầu cấp năm hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Ông Cương cho biết, sự gia tăng dân số cơ học gây nên tình trạng quá tải cục bộ.
Tại các trường thuộc Hoàng Mai, Thanh Xuân, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm.
Tuy nhiên, ở một số quận nội thành, nếu tuyển sinh đầu cấp theo địa bàn phường.
Nhiều trường lại thiếu học sinh.
Điều này được lý giải bởi sự già hóa dân số ở các vùng lõi của Hà Nội.
Tỷ lệ sinh thấp, không có trung cư cao tầng được xây dựng ở trung tâm.
Từ thực tế này, ông Cương nhấn mạnh việc phân tuyến tuyển sinh đầu cấp.
Cần được nghiên cứu để điều chỉnh sao cho hợp lý hơn.
Không để tình trạng nơi tuyển sinh không đủ, lãng phí cơ sở vật chất.
Nơi cha mẹ phải bốc thăm để có một suất học công lập cho con.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội chỉ đạo các phòng giáo dục.
Kiểm soát chặt chẽ chỉ tiêu tuyển sinh.
Hạn chế ở mức cao nhất việc tuyển sinh trái tuyến của các trường trên địa bàn.
Đặc biệt đối với các trường đã tuyển đủ chỉ tiêu được giao.
Đảm bảo số học sinh trên một lớp đúng quy định, góp phần đẩy mạnh kế hoạch công nhận trường chuẩn quốc gia.
Ông Trần Thế Cương cũng yêu cầu các cơ sở giáo dục thực hiện nghiêm túc.
Không tổ chức thi tuyển vào lớp 1, không khảo sát học sinh đầu năm học.
Không thu hoặc vận động phụ huynh đóng góp các khoản ngoài quy định.
Thời gian gần đây, vàng đang là tài sản hấp dẫn.
Trong mắt nhà đầu tư.
Vì những bất ổn, các chuyên gia phân tích ngân hàng Citi nhận định.
Giá vàng sẽ có thể vượt 90 triệu đồng một lượng.
phiên giao dịch ngày mười bảy tháng bốn
Giá vàng thế giới đã chạm mức 2.393 đô la một ao.
Tương đương 73,7 triệu đồng một lượng.
Theo giới phân tích, bất chấp giá đồng đô la tăng mạnh.
Nhưng vàng vẫn có xu hướng đi lên riêng của mình.
Thông thường đồng đô la lên giá vàng sẽ giảm.
Tuy nhiên, giá vàng đang ngày càng hấp dẫn trong mắt nhà đầu tư.
Với vai trò là tài sản phòng thủ trước các bất định trong tương lai.
Trong báo cáo mới phát hành, ngân hàng Citi cho biết.
Căng thẳng chính trị tại Trung Đông đã thổi bùng giá vàng.
Ngoài ra, hàng loạt những yếu tố khác như là kỳ vọng hạ lãi suất của Mỹ.
Các đợt bầu cử trên khắp thế giới và những xung đột địa chính trị khó dự đoán.
Càng tiếp thêm sức mạnh cho vàng.
Ngày 17 tháng 4, vàng PNG và SJC lần lượt bán ra thị trường.
Là 76,80 và 83,70 triệu đồng một lượng.
Vừa qua, đoàn giám sát chuyên đề của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa khảo sát thực tế.
Làm việc tại thành phố Hà Nội về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông từ năm 2009 đến hết năm 2010.
Theo đó, tuyến buýt nhanh BRT sẽ được thay thế bởi đường sắt đô thị Metro.
Thông tin được đưa ra tại cuộc họp của đoàn giám sát Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Làm việc với Hà Nội về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông từ năm 2009.
Đến năm 2022.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Dương Đức Tuấn cho biết.
Do lưu lượng giao thông đông nên xe buýt nhanh hoạt động không khác gì xe buýt thường.
Từ thực tế này nên phương án điều chỉnh quy hoạch chung về phát triển giao thông sắp tới.
Thành phố có kế hoạch sẽ thay thế tuyến buýt BRT bằng tuyến đường sắt đô thị.
Tuyến xe buýt nhanh BRT đầu tiên của Hà Nội có chiều dài hơn 14 km.
Sử dụng 55 xe buýt loại 80 chỗ.
Với giá hơn 5 tỷ đồng một xe.
Tuy nhiên sau nhiều năm vận hành, tuyến buýt nhanh chưa đáp ứng được kỳ vọng.
Tuyến đường đưa xe buýt BRT vào vận hành lại trên trục đường hẹp.
Mật độ và lưu lượng phương tiện quá lớn khiến cho xe buýt nhanh đi lại không khác nào xe buýt thường.
Mặc dù xe buýt BRT được bố trí làn đường riêng, nhà ga tiêu chuẩn như đường sắt trên cao.
Tuy nhiên lại không mang lại hiệu quả.
Cuối bản tin sẽ là tin tức về giải trí.
Thưa quý vị, trong bộ phim Trạm cứu hộ trái tim.
Vai diễn ông lão khiếm thị có lẽ là vai ngắn nhất trong sự nghiệp của nghệ sĩ nhân dân Công Lý tính tới thời điểm này.
Thủ vai ông nội bé Chi trong Trạm cứu hộ trái tim là nghệ sĩ nhân dân Công Lý.
Trong phim, nam nghệ sĩ này chỉ xuất hiện trong vài phân đoạn với rất ít lời thoại.
Nhưng để lại ấn tượng mạnh cho khán giả.
Vai diễn của nghệ sĩ nhân dân Công Lý có tạo hình già nua ốm yếu.
Luôn gắn bó với cây gậy vì đi không vững.
Đây cũng là vai diễn ngắn nhất trong sự nghiệp diễn xuất của cô đầu Công Lý.
Thậm chí còn không được đặt tên.
Cụ thể, vai diễn của nghệ sĩ nhân dân Công Lý này lên sóng từ tập 5.
Khi bé Chi bị phát hiện trộm đồ, được Ngân Hà giúp đỡ và đưa về nhà gặp ông.
Với phân cảnh này, nghệ sĩ nhân dân Công Lý vào vai ông có sức khỏe yếu, bị khiếm thị và có nhân cách tốt, sự ngay thẳng.
Ông đã yêu cầu cháu gái xin lỗi vì hành động trộm đồ, rồi nhắc nhở cháu trả lại đồ cho nữ chính.
Sau khi gặp sự cố sức khỏe, nghệ sĩ nhân dân Công Lý thỉnh thoảng xuất hiện trong một số phim truyền hình như.
Gia đình mình vui bất thình lình, chồng cũ, vợ cũ, người yêu cũ.
Đó chỉ là những vai phụ ít lời thoại, nhưng người hâm mộ vẫn rất chào đón sự trở lại của nam diễn viên tài năng của nhà hát kịch Hà Nội.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.